Sáng 19 tháng 7, đoàn công tác của Thường vụ Quân ủy Trung ương do Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra thông qua công tác chuẩn bị Đại hội đại biểu Đảng bộ Quân khu 3 lần thứ 9.
Nhiệm ký 2020-2025, dự hội nghị có lãnh đạo chỉ huy các cơ quan thuộc Bộ Quốc phòng.
Các đồng chí trong Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Quân khu 3 và lãnh đạo 9 tỉnh, thành phố trên địa bàn.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Ngô Xuân Lịch đánh giá cao công tác chuẩn bị đại hội của Đảng ủy Quân khu 3.
Đặc biệt là việc lãnh đạo chỉ đạo tổ chức chặt chẽ, nghiêm túc, đúng quy trình đại hội đảng các cấp trong đảng bộ.
Đồng chí Ngô Xuân Lịch yêu cầu từ nay đến khi tiến hành đại hội, Đảng ủy quân khu cần tiếp thu những nội dung thẩm định.
Của Tổng cục Chính trị, các ý kiến đóng góp tại hội nghị để bổ sung, hoàn chỉnh các loại văn kiện.
Đồng thời tích cực làm tốt công tác chuẩn bị, nhất là đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền, thi đua lập thành tích chào mừng đại hội.